Sáng chế và ứng dụng, thêm QR code truy xuất nguồn gốc, công cụ quản lý cho doanh nghiệp.
Thưa quý vị, với việc trí tuệ nhân tạo Artificial Intelligence AI đạt được nhiều bước tiến đáng kể trong thời gian gần đây.
Thì ngày càng nhiều doanh nghiệp Việt Nam mạnh dạn sử dụng các ứng dụng có nền tảng AI để cải thiện mô hình kinh doanh của mình.
Trong phần tiêu điểm khoa học, xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về vấn đề này.
nhiều doanh nghiệp việt nam đã đạt được nhiều bước tiến đáng kể trong thời gian gần đây
Nâng cao hiệu quả việc chăm sóc, phục vụ khách hàng thay vì thực hiện các phương pháp truyền thống.
Hiện, Tổng công ty Điện lực Hà Nội đã đưa vào ứng dụng chatbot, một dạng đơn giản của phần mềm trí tuệ nhân tạo.
Chatbot hoạt động độc lập, không cần người điều khiển, tự động trả lời những câu hỏi hoặc xử lý tình huống thực tế dựa trên kịch bản đã được lập trình sẵn.
Việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo thì tổng ty đã ứng dụng từ tháng 12 năm 2017 là phiên bản 1 và đến tháng 8, tháng 9 năm 2018.
Thì triển khai phiên bản 2. Thì với phiên bản 2, chúng tôi đã có thể cung cấp được tất cả các thông tin cơ bản về tình hình sử dụng điện của khách hàng.
Đã cung cấp được các cái thủ tục dịch vụ về cấp điện, hợp đồng, đo đếm, thanh toán và ngoài ra có thể là tiếp nhận được các cái yêu cầu mua điện mới trực tiếp trên hệ thống chatbot.
Với chatbot, khách hàng sử dụng điện ở thủ đô được tiếp cận với 8 nhóm dịch vụ.
Gồm cấp điện mới, mua bán điện, yêu cầu về hệ thống đo đếm, đăng ký thanh toán tiền điện, tra cứu thông tin, báo mất tiền điện, tiếp nhận đăng ký dịch vụ của khách hàng và các dịch vụ khác thuộc lĩnh vực chăm sóc khách hàng ngành điện.
Qua các cái tương tác giữa khách hàng và hệ thống thì bản thân hệ thống ứng dụng trí tuệ nhân tạo đã có thể là tự học hỏi, tự rút kinh nghiệm và để bổ sung thêm các cái kiến thức.
Cũng như các tình huống ngữ cảnh.
Sử dụng dịch vụ này, anh Lưu Đình Tiến ở Hà Nội cho biết chỉ cần click lệnh tra tiền điện và nhập mã khách hàng theo yêu cầu của chatbot.
Trong vòng vài giây, chatbot đã lập tức cung cấp thông tin và thông báo hóa đơn điện.
Không chỉ vậy, anh Tiến còn có thể tra cứu lịch tạm ngừng cấp điện hay yêu cầu chatbot hỗ trợ một số dịch vụ như thay đổi thông tin khách hàng, yêu cầu thay đổi công suất một cách nhanh chóng và hoàn toàn miễn phí.
Tôi thấy rằng là cái dịch vụ chatbot này là rất là tiện ích.
Vì là cơ bản là chúng tôi cũng không phải mất nhiều thời gian cho cái việc mà phải hỏi tổng đài, và tôi có thể sử dụng thao tác điện thoại để mà biết được các cái thông tin cũng như là thanh toán chi phí mọi lúc mọi nơi.
Trong bối cảnh ngành điện triển khai các phòng giao dịch online, phục vụ trực tuyến 100% dịch vụ điện.
Việc EVN Hà Nội đưa chatbot vào phục vụ khách hàng đã hỗ trợ rất hiệu quả lĩnh vực kinh doanh, dịch vụ khách hàng.
Ưu điểm lớn nhất của chatbot là có thể đồng thời trả lời các thông tin riêng biệt.
Phục vụ các yêu cầu khác nhau của nhiều khách hàng cùng lúc, làm việc 24/7, tư vấn ngay lập tức và không bị cảm xúc, ngoại cảnh tác động.
Từ đó góp phần nâng cao năng suất lao động, tăng hiệu quả chăm sóc khách hàng.
Không chỉ riêng ngành điện, thực tế cho thấy hiện ngày càng có nhiều doanh nghiệp đã và đang đưa ra các giải pháp chăm sóc.
Phục vụ khách hàng thông qua nhiều kênh nhằm mang lại tiện ích cho người sử dụng.
Chính vì vậy, trí tuệ nhân tạo, dữ liệu lớn đang trở thành một lựa chọn đáng giá dựa trên cả những gì mà nó đem lại.
Cũng như chi phí sử dụng thấp hơn nếu so với hàng loạt nhân công.
Nhận thấy các lợi ích mà trí tuệ nhân tạo mang lại, nhiều doanh nghiệp Việt đã chủ động nghiên cứu và phát triển những nền tảng trí tuệ nhân tạo để phát triển ngành dịch vụ.
Chị Nguyễn Phương Nam là trưởng phòng marketing của chuỗi hệ thống phân phối sản phẩm số Smartshop.
Với đặc thù của hệ thống bán lẻ, tất nhiên công việc chăm sóc khách hàng của Smartshop được đặt lên hàng đầu.
Chị Nam cho biết, trước đây, phòng marketing của công ty luôn cần nhiều nhân lực để thực hiện các dịch vụ chăm sóc khách hàng cũng như marketing quảng cáo.
Nhưng từ khi công ty chị đưa vào vận hành hệ thống trí tuệ nhân tạo, dữ liệu lớn thì mọi việc đã hoàn toàn thay đổi.
Chatbot thì giúp tôi là tự động trả lời, tương tác với khách hàng.
Bên cạnh đấy thì có landing page thì giúp tôi là tạo được một landing page này.
Sau đấy thì tôi xuất bản và chạy quảng cáo ấy, tiếp cận được nhiều thông tin khách hàng hơn.
Khách hàng tương tác với bên tôi thì có khách hàng có dữ liệu đổ về thì lại có con CRM của Loanix thì giúp tôi quản lý được thông tin của khách hàng.
Về mặt chi phí thì tôi thấy sau vài tháng sử dụng, tôi thấy giảm trung bình được từ 30 đến 40%.
Hệ thống mà Smartshop đang sử dụng nói trên có tên là Nova OnX, một nền tảng marketing automation do tập đoàn Digital Nova On nghiên cứu và phát triển.
Với mục tiêu phát triển các doanh nghiệp dựa trên ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Và dữ liệu lớn giúp tăng hiệu quả tiếp thị và bán hàng. Digital Nova On đã nghiên cứu một nền tảng giúp doanh nghiệp có thể tự động hóa các khâu mà trước đây phải đòi hỏi nguồn nhân lực lớn và thời gian như quản trị khách hàng, bán hàng, quản trị mạng xã hội tập trung, tiếp thị email hay quảng cáo.
hệ thống mà smartshop đang sử dụng nói trên có tên là nova onx một nền tảng marketing automation do tập đoàn digital nova on nghiên cứu và phát triển các doanh nghiệp dựa trên có tên là nova onx một nền tảng marketing automation do tập đoàn digital nova on nghiên cứu và bán hàng bán hàng quản trị mạng xã hội tập trung tiếp thị mạng xã hội tập trung tiếp thị mạng xã hội tập trung
Tạo ra một cái bộ nền tảng Nutanix cho phép mà tự động giúp người dùng có thể tương tác một cách tự động với khách hàng của mình một cách hiệu quả.
Với việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo và dữ liệu lớn, nền tảng Novaon X hoạt động với nhiều công cụ khác nhau, mỗi công cụ có thể giải quyết độc lập nhu cầu cụ thể của người dùng.
Ví dụ với chatbot, doanh nghiệp có thể tổng hợp, phân loại tất cả tương tác từ khách hàng đến fanpage về một giao diện duy nhất để dễ dàng quản lý và phản hồi.
Đồng thời xây dựng các kịch bản tự động nhắn tin cho khách hàng theo lịch trình thời gian.
Hay xây dựng một chatbot trả lời và bán hàng tự động trên fanpage hiệu quả.
Còn với công cụ CMR có thể quản lý khách hàng tập trung.
Giúp sắp xếp, phân loại, thống kê và quản lý tập trung tệp khách hàng.
Từ tất cả các kênh bán hàng của doanh nghiệp.
Sau hơn 3 tháng triển khai thử nghiệm, hiện tại Nova OnX đã thu hút hơn 6.000 doanh nghiệp sử dụng.
Trong đó có nhiều thương hiệu uy tín như Viettravel, MediaMarkt, Vinhomes.
Điều này cho thấy doanh nghiệp Việt đã bắt đầu có những nhận thức rõ ràng.
Về việc ứng dụng các nền tảng công nghệ hiện đại để nâng cao hiệu quả hoạt động.
Đồng thời mang đến cho khách hàng những trải nghiệm tiêu dùng thuận tiện nhất.

Việc ứng dụng các tiến bộ của cách mạng công nghiệp 4.0 là con đường bắt buộc với mọi doanh nghiệp.
Với những nền kinh tế đang phát triển như Việt Nam, các doanh nghiệp cần bắt đầu ở những giải pháp dễ áp dụng.
Đem lại hiệu quả rõ ràng và phục vụ thiết thực cho lợi ích của người tiêu dùng.
Thưa quý vị, để truy xuất nguồn gốc, xuất xứ của từng sản phẩm, qua đó nâng cao uy tín và chất lượng dịch vụ.
Hiện một số doanh nghiệp đã chuyển sang sử dụng các giải pháp.
Truy xuất nguồn gốc sản phẩm bằng công nghệ quét mã QR code.
Trong số các giải pháp được ưa chuộng, tem QR code truy xuất nguồn gốc sản phẩm của iCheck mang lại nhiều lợi ích.
Đây là nội dung mà chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị trong phần tiếp theo của chương trình.
QR code truy xuất thông tin dựa trên công nghệ sử dụng QR code tĩnh.
Giải pháp này giúp doanh nghiệp minh bạch thông tin.
Còn người tiêu dùng có cơ sở nhận định về chất lượng cùng tính chính hãng của sản phẩm.
Để tem QR truy xuất nguồn gốc đạt được hiệu quả tối đa.
Các kỹ sư của công ty cổ phần iCheck cho biết họ luôn phải sáng tạo và cập nhật xu hướng công nghệ liên tục để phát triển sản phẩm.
Về mặt công nghệ thì chúng tôi luôn luôn tìm tòi và phát triển những công nghệ.
Ứng dụng những công nghệ mới nhất trong sản phẩm của mình.
Ý tưởng thì thường thường nó sẽ xuyên suốt theo cái yêu cầu của khách hàng.
Và thường thường chúng tôi sẽ phải sáng tạo thêm nó bằng những mã code theo từng ngôn ngữ.
Độ khó khá là cao, tính năng nó khá là đặc biệt.
Thường thường một sản phẩm với độ khó trung bình thì sẽ được thiết kế trong khoảng 3 đến 4 tháng.
Tem QR code do iCheck sản xuất cho phép người dùng quét mã vạch để phát hiện nguồn gốc, xuất xứ, nhận diện hàng thật.
Cảnh báo khi phát hiện hàng giả, hàng nhái hoặc sản phẩm có chứa chất độc hại đang bị thu hồi hoặc cấm lưu hành.
Tất cả chỉ cần thực hiện thao tác đơn giản là mở ứng dụng quét lên phần mã số, mã vạch của sản phẩm.
Ví dụ như ở.
Đây là một cái mẫu tem mà mình đang làm cho khách, thì mình sẽ dùng iCheck để mình check thử này.
Thì sau khi mình check thì nó sẽ ra các cái thông tin là bao gồm có thông tin đầy đủ về sản phẩm, thông tin về xác thực.
Tức là ở trên đây mình sẽ đếm được là nó sẽ có bao nhiêu người quét và số lần quét là bao nhiêu.
Và dựa trên cái số người quét và số lần quét như thế này ấy, thì mình sẽ dự đoán được những cái tem nào đang có thể.
Bị làm giả.
Còn tất cả các cái tem mà chống giả theo hình thức là nhiệt, nước hay là hình thức về in ấn thông thường thì tất cả đều có thể làm giả được.
Nhưng mà cái công nghệ về mình đếm lượt truy xuất trên cái mỗi sản phẩm không thể.
Một sản phẩm đã mua xong rồi lại có 5, 10 người vẫn đang còn quét và nó ở các vị trí khác nhau.
Chắc chắn là cái sản phẩm này, tem này đã bị làm giả rồi.
Hiện tại thì bên.
iCheck cũng đang phối hợp thường xuyên với bên Bộ Công Thương và bên Cục Phòng chống hàng giả hàng nhái 389.
Để mà nếu mà phát hiện các cái sản phẩm liên quan đến giả nhái thì iCheck sẽ cung cấp thông tin để cho bên 389 có thể là điều tra.
Ứng dụng công nghệ iCheck là giải pháp hữu hiệu giúp người tiêu dùng thoát khỏi vấn nạn hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Trong tương lai gần, khi thói quen kiểm tra thực phẩm bằng công nghệ ngày một phổ biến.
iCheck hứa hẹn sẽ là công cụ hiệu quả hơn nữa trong cuộc chiến đẩy lùi thực phẩm bẩn xâm nhập vào thị trường thực phẩm Việt Nam.
Thưa quý vị, sau một thời gian chờ đợi, Transition, chiếc ô tô bay chạy bằng điện hai chỗ đầu tiên trên thế giới.
Có thể chuyển đổi giữa chế độ lái và bay trong vòng chưa đến một phút sẽ ra mắt thị trường vào năm 2020.
Tuy nhiên, ngay từ tháng 10 này, người tiêu dùng đã có thể đặt trước mẫu xe bay.
Với mức chi phí khoảng 300.000 đô la Mỹ, tương đương 7 tỷ đồng Việt Nam.
Chiếc xe bay Transition có chiều dài 5,9 m, cao 2,2 m và sải cánh 8,2 m với hai ghế ngồi, được thiết kế theo kiểu dáng thể thao.
Khi di chuyển trên đường bộ, hai cánh của xe sẽ được gập lại gọn gàng.
Quá trình chuyển đổi chế độ cánh bay chỉ mất khoảng một phút.
Transition có thể bay quãng đường 640 km ở tốc độ tối đa 160 km trên giờ.
Khi di chuyển trên đường bộ, tốc độ của nó sẽ ở mức cho phép trên đường cao tốc.
Hãng xe thuộc công ty mẹ Volvo cho biết, xe bay Transition được trang bị cả dù lớn phòng sự cố, các túi khí, hệ thống điện tử tiên tiến và camera quan sát phía sau.
Tuy nhiên, sẽ còn nhiều thủ tục cần thiết để những chiếc xe bay được đưa vào sử dụng trong thực tế như cơ sở hạ tầng, khung pháp lý và độ an toàn cần thiết.
Đây là một phương tiện được cho là hữu ích.
Chúng sẽ là biện pháp tối ưu cho những quốc gia hay tắc đường hoặc có những cung đường nhỏ.
Transition được cơ quan quản trị hàng không Liên bang Mỹ cấp.
Chứng chỉ máy bay thể thao hạng nhẹ năm 2016, xe cũng đáp ứng các tiêu chuẩn của Cơ quan Quản lý An toàn Giao thông và Đường cao tốc Mỹ, nhưng khách hàng vẫn cần bằng phi công để điều khiển Transition.
Mới đây, ba bệnh nhân ở Mỹ bị liệt từ thắt lưng trở xuống trong nhiều năm đã có thể đứng lên và bước đi nhờ được cấy thiết bị kích thích điện gần tủy sống bị tổn thương.
Đây là thành quả sau nhiều năm nghiên cứu của các nhà khoa học Mỹ.
Mặc dù còn trong giai đoạn nghiên cứu, nhưng giới khoa học hy vọng thiết bị sẽ giúp những người bị liệt cải thiện được khả năng đi lại.
Nhóm các nhà khoa học đến từ nhiều viện, trường, dẫn đầu bởi bác sĩ phẫu thuật thần kinh Kendali ở bệnh viện Mayo Clinic của Mỹ đã tạo nên một phép màu khi khiến ba người bị bại liệt nửa người được chẩn đoán là không thể hồi phục đã có thể đứng lên và di chuyển.
Công trình vừa được công bố trên tạp chí Nature Medicine cho biết, trước đó các bệnh nhân đã trải qua cuộc phẫu thuật cấy một điện cực điều khiển từ xa ở khu vực ngoài màng cứng, vùng rỗng chứa chất béo bao quanh tủy sống.
Một cục pin được cấy vào bụng, nối với điện cực qua dây dẫn luồn bên dưới da.
Từ vị trí cấy ghép, các bác sĩ đã điều khiển cho điện cực bên trong phát điện.
Dòng điện này đã kích thích các sợi thần kinh còn sót lại, khai thông một kênh giao tiếp giữa nửa thân dưới đã mất hoàn toàn cảm giác với não bộ.
Mục tiêu của phương pháp là một ngày, não bộ sẽ đủ sức điều khiển tất cả, bệnh nhân không còn phải nhờ vào điện cực hay các công cụ hỗ trợ nữa.
Một trong các bệnh nhân là anh Jared Chinnock, 29 tuổi, người bị liệt tủy dẫn đến mất hết chức năng vận động và cảm giác nửa thân dưới.
Sau tai nạn trượt tuyết đã kể câu chuyện của mình với báo giới.
Ngay từ tuần đầu tiên sau phẫu thuật, tôi đã có thể bắt đầu tập đi lại với một dây nịt buộc quanh eo, cố định vào các công cụ hỗ trợ để chống té ngã.
Sau 25 tuần, tôi không cần dây nịt nữa mà chỉ cần vịn nhẹ vào thứ gì đó.
Sau một năm, tôi dần đi bộ được trên 100 mét, rồi đi bộ liên tục trong vòng 16 phút.
Tuy nhiên, do chân còn yếu, các bác sĩ vẫn yêu cầu tôi sử dụng khung đi bộ có bánh xe, giống kiểu người già hay sử dụng.
Hai bệnh nhân khác là cô Kelly Thomas, 23 tuổi, ở bang Florida, một nạn nhân của tai nạn giao thông, bị liệt từ năm 2000.
Và anh Jeff Marquis, 35 tuổi, bang Kentucky, bị tai nạn khi đi xe đạp leo núi.
Họ cũng đã có những tiến bộ khả quan sau một thời gian được phẫu thuật và tập đi.
Theo báo cáo, có thể nói đây là ba người đầu tiên trên thế giới có thể đi lại được sau khi bị chẩn đoán liệt hoàn toàn không hồi phục nửa người bên dưới sau chấn thương tủy sống nghiêm trọng.
Công trình nhận được sự ủng hộ nồng nhiệt của giới chuyên môn.
Bởi có thể đem lại hy vọng cho hàng triệu người bại liệt trên khắp thế giới.
Nhóm nghiên cứu đang tiếp tục tinh chỉnh thiết bị thông qua kết quả ghi nhận từ các bệnh nhân đầu tiên và hy vọng sẽ sớm triển khai rộng rãi nó tại các đơn vị y tế khác.
Thêm một thông tin đáng mừng trong lĩnh vực y tế, đó là mới đây, các bác sĩ và kỹ sư tại Đại học Southampton, Anh đã tạo ra một thiết bị cảm biến có thể chẩn đoán nguyên nhân vô sinh không giải thích được.
Từ đó giúp nhiều cặp vợ chồng vô sinh có thể có con mà không cần đến phương pháp thụ tinh trong ống nghiệm IVF thông thường.
Thiết bị này sẽ theo dõi nhiệt độ, độ pH và mức oxy trong tử cung của người phụ nữ. Các yếu tố đã được chứng minh là có tác động lớn đến khả năng sinh sản.
Với chiều dài chưa đầy 4 mm, cảm biến được đưa vào bụng người mẹ chỉ vài phút theo cách cấy dụng cụ tránh thai để theo dõi các điều kiện trong tử cung trong 7 ngày.
Rồi gửi dữ liệu không dây đến một máy phát nhỏ, đeo trên quần áo, sau đó chuyển thông tin đến điện thoại thông minh hoặc máy tính.
Với chi phí điều trị vô sinh bằng phương pháp IVF lên tới 5.000 bảng Anh mỗi đợt trị liệu.
Thì các giải pháp đơn giản như thế này có thể tiết kiệm cho các cặp vợ chồng hàng nghìn bảng Anh.
Nếu các thử nghiệm thành công, nhóm dự định đăng ký giấy phép an toàn vào năm.
Những chai hay cốc nhựa bị vứt bỏ sau một lần dùng là hình ảnh không xa lạ mấy tại những giải chạy marathon.
Để khắc phục tình trạng này, công ty nghiên cứu của Anh mới đây đã giới thiệu bóng nước, một sản phẩm thân thiện với môi trường và người sử dụng.
Tại giải chạy Richmond Marathon 2018 ở London, công ty Skipping Rock Lab đã giới thiệu sản phẩm mới với các vận động viên, trông như những quả bóng nước.
Sản phẩm có tên Ohobon, có vỏ được thiết kế bằng rong biển nên người dùng hoàn toàn có thể nhai được sau khi sử dụng.
Nếu không muốn, người dùng có thể vứt quả bóng này đi sau khi uống nước ở bên trong.
Nhưng nhờ làm từ các hợp chất dễ phân hủy nên Ohobon không gây hại cho môi trường.
Theo đánh giá của các chuyên gia, nếu được áp dụng thành công.
Đây có thể coi là bước đột phá trong quá trình giảm thiểu việc sử dụng các loại chai và cốc nhựa trong những giải chạy marathon ở Anh và trên thế giới.
Trong nỗ lực giải quyết vấn nạn rác thải gây ô nhiễm môi trường biển ngày càng nghiêm trọng.
Mới đây, một doanh nhân người Anh đã công bố ý tưởng thiết kế tàu thu gom rác thải nhựa và biến chúng thành nhiên liệu.
Thông tin này cũng đã kết thúc chương trình Khoa học Công nghệ và Cuộc sống hôm nay của chúng tôi.
Dù mới chỉ là ý tưởng thiết kế, song nhóm phát triển dự án Ocean Savior hy vọng sẽ biến ý tưởng thành hiện thực vào năm 2000.
Nếu thành công, đây sẽ là tàu tự thu gom và tái chế rác thải đầu tiên trên thế giới.